Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã tổ chức tuyên dương các doanh nghiệp đã nỗ lực cải thiện môi trường làm việc.
Phối hợp với công đoàn cơ sở chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho công nhân, người lao động.
9 doanh nghiệp được tuyên dương lần này là những doanh nghiệp là điển hình xung kích trên mặt trận kinh tế.
Luôn chủ động tìm ra những ý tưởng đầu tư, kinh doanh, không ngừng nâng cao trình độ quản lý, năng lực cạnh tranh.
Nâng cao chất lượng sản phẩm, tạo dựng thương hiệu hàng hóa Việt Nam trên thị trường trong nước và quốc tế.
Đồng thời, đã thực hiện tốt chính sách pháp luật của nhà nước, nỗ lực cải thiện môi trường làm việc.
Chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho công nhân, người lao động, xây dựng mối quan hệ lao động hài hòa.
Ổn định, tiến bộ trong doanh nghiệp.
Đó là những doanh nghiệp chia sẻ với công nhân lao động xa nhà qua việc hỗ trợ chi phí nhà ở.
Tham gia thực hiện chương trình tấm vé nghĩa tình để đưa đón công nhân về quê sum họp gia đình trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.